Đồng thời, duy trì phong trào thi đua một cách thường xuyên, liên tục, đảm bảo hiệu quả, tránh hình thức và bệnh thành tích.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải thực hiện nhiệm vụ công tác chiến đấu với tinh thần thi đua yêu nước.
Xem đó là động lực để tự đổi mới và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Cuối bài viết, Đại tướng Tô Lâm một lần nữa đã nhấn mạnh và khẳng định.
Lực lượng Công an Nhân dân nhận thức sâu sắc việc quán triệt thực hiện lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã, đang và vẫn mãi là điểm tựa, là điều kiện quan trọng quyết định giúp Công an Nhân dân tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang.
Của lớp lớp cha anh đi trước, tuyệt đối trung thành với Đảng, luôn đặt mình dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Sự quản lý, điều hành của nhà nước, thực sự là con em yêu quý của nhân dân.
Vào sáng nay, làm việc và chỉ đạo Bộ Tư lệnh Cảnh vệ một số nhiệm vụ trọng tâm cần tập trung thực hiện xong trong 6 tháng cuối năm.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị đơn vị phối hợp chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương.
Và các cơ quan đơn vị liên quan chủ động nắm chắc tình hình, nâng cao khả năng phân tích, dự báo và chủ động triển khai các phương án kế hoạch.
Để bảo đảm an ninh an toàn đối tượng cảnh vệ hoạt động trong và ngoài nước.
6 tháng đầu năm, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan tổ chức bảo vệ tuyệt đối an toàn đối tượng cảnh vệ.
Các đoàn khách quốc tế và hội nghị sự kiện, tham mưu lãnh đạo bộ ban hành các thông tư, quyết định, đề án của bộ.
Đề xuất xây dựng hồ sơ sửa đổi bổ sung luật cảnh vệ, thông tư quy định về công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Từng bước hoàn thiện thể chế, cơ sở pháp lý trong công tác cảnh vệ, triển khai các dự án xây dựng, mua sắm, bảo đảm tiến độ đề ra.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị tiếp tục đẩy mạnh, tăng cường phối hợp trao đổi nghiệp vụ trong thực hiện công tác cảnh vệ.
Bảo đảm chặt chẽ kịp thời, chú trọng tổ chức tập luyện các phương án, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Làm tốt hơn nữa công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, coi trọng việc siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Đề xuất hoàn thiện tổ chức bộ máy, xây dựng đội ngũ cán bộ cảnh vệ thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị tham mưu Bộ Công an hoàn thiện hồ sơ đề nghị xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Phục vụ phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến và đề nghị trình Quốc hội cho ý kiến và xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa.